Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, lũ thượng lưu sông Ngàn Sâu, sông Ngàn Phố ở Hà Tĩnh, sông Danh, sông Kiến Giang ở Quảng Bình đang xuống, hạ lưu sông Ngàn Sâu, sông La và sông Cả ở Nghệ An đang lên.
Mực nước từ 16 h ngày 15 tháng 10 trên một số sông như sau.
Sông Ngàn Sâu tại Chu Lễ là 14,39 m, trên báo động 3 là 0,89 m, tại Hòa Duyệt là 10,38 m, dưới báo động 3 là 0,12 m.
Sông Ngàn Phố tại Sơn Diệm là 8,54 m, dưới mức báo động 1. Sông Danh tại Đồng Tâm là 9,31 m, trên báo động 1 là 2,31 m.
Tại Mai Hóa là 6,64 m, trên báo động 3 là 0,14 m, sông Kiến Giang tại Lệ Thủy là 3,23 m, trên báo động 3 là 0,53 m.
Mưa ở các tỉnh từ Nghệ An đến Quảng Bình sẽ giảm nhanh.
Trong đêm nay, khu vực Nghệ An, Hà Tĩnh có mưa vừa, có nơi mưa to đến rất to.
Lượng mưa phổ biến từ 20 đến 50 mm, có nơi trên 100 mm.
Lũ hạ lưu sông Ngàn Sâu, sông Cả và sông La tiếp tục lên.
Thượng lưu sông Ngàn Sâu, sông Ngàn Phố, sông Danh, sông Kiến Giang tiếp tục xuống.
Đến sáng ngày 16 tháng 10, mực nước trên các sông có khả năng như sau.
Sông Cả tại Nam Đàn lên mức 4,5 m, dưới mức báo động 1 0,9 m.
Sông Ngàn Sâu tại Chu Lễ xuống mức 12,7 m trên báo động 2 0,7 m, tại Hòa Duyệt ở mức 10,5 m, báo động 3.
Sông La tại Linh Cảm lên mức 4,2 m.
dưới báo động 1 ba m.
Sông Gianh tại Mai Hóa xuống mức 4,5 m, dưới báo động 2 0,5 m.
Sông Kiến Giang tại Lệ Thủy xuống mức 2,7 m, báo động 3.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi, ngập lụt nghiêm trọng tiếp tục diễn ra ở các tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình, trọng tâm là các huyện sau.
Tại Nghệ An, Tương Dương, Kỳ Sơn, Quế Phong, Quỳ Châu, Con Cuông, Anh Sơn, Quỳ Hợp, Đô Lương, Thanh Chương, Tân Kỳ, Nghĩa Đàn.
Tại Hà Tĩnh, Hương Khê, Hương Sơn, Vũ Quang, Thạch Hà, Cẩm Xuyên, Kỳ Anh, thành phố Hà Tĩnh.
Tại Quảng Bình, Tuyên Hóa, Minh Hóa, Quảng Ninh, Lệ Thủy, thành phố Đồng Hới.